Theo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, hiện các bệnh viện của tỉnh đã tiếp nhận cấp cứu 481 ca ngộ độc.
Sau khi ăn bánh mì tại cơ sở bánh mì băng thành phố Long Khánh.
Hiện, Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh đang điều trị nhiều nhất các trường hợp ngộ độc bao gồm 451 ca.
Số còn lại đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Cao su Dầu Dây.
Riêng Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai đang điều trị cho 12 bé bị ngộ độc.
Trong đó có 5 trường hợp bệnh nặng, 2 trường hợp phải thở máy, lọc máu, tổn thương tim, gan, thận và hôn mê.
Cũng ngay trong chiều nay, ngày 3 tháng 5, thông tin từ Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai.
Bệnh viện đã mời các bác sĩ từ Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm trực tiếp xuống hội trần cùng các bác sĩ của bệnh viện.
Để cứu hai bé bị ngộ độc nặng sau khi ăn bánh mì tại Long Khánh.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Trọng Nghĩa, Phó giám đốc Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai cho hay.
Hiện, bệnh viện đang điều trị cho 6 bệnh nhi bị ngộ độc sau khi ăn bánh mì tại cơ sở bánh mì băng, thành phố Long Khánh.
Trong đó có 2 ca nặng đang phải thở máy, lọc máu chu kỳ thứ hai.
Đã có cải thiện so với lúc nhập viện, một ca ngưng tim, ngưng thở.
Nhưng cả hai bệnh nhân vẫn đang trong tình trạng nặng, phải lọc máu nhiều chu kỳ để lọc bỏ độc chất.
Do đó, các bác sĩ sẽ hội trần để tìm ra phương án chữa trị phù hợp nhất cho mỗi bệnh nhi, bác sĩ Nghĩa cho hay.
Từ khi bệnh viện tiếp nhận các ca bệnh nặng, các bác sĩ của hai bệnh viện thường xuyên hội trần trực tuyến.
Cũng theo bác sĩ Nghĩa, trong hai ca đang lọc máu, có một ca không có bảo hiểm y tế.
Trong khi đó, chi phí chữa trị rất cao do bệnh nhi phải lọc máu.
Vậy, trước mắt, bệnh viện vẫn tiếp tục đặt việc cứu chữa bệnh nhi lên hàng đầu.
Điều quan trọng nhất là cứu sống bệnh nhi, còn chi phí chữa trị chúng tôi sẽ tìm cách sau, bác sĩ Nghĩa chia sẻ.
Phó sư tiến sĩ bác sĩ Phạm Văn Quang, trưởng khoa hồi sức tích cực chống độc, Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm cho biết thêm.
Hai trường hợp này rất nặng, một cháu 6 tuổi nhập viện trong tình trạng ngừng tim, ngừng thở, sốc nhiễm trùng nặng.
Một cháu bị sốc nặng. Hai bệnh nhi đã hồi trần, tiến hành lọc máu, xác định tình trạng nhiễm trùng.
Hiện tại, huyết động học của hai cháu đã tạm ổn định, nhưng một cháu 6 tuổi vẫn trong tình trạng nguy kịch.
Các bác sĩ tiến hành hội trần các bệnh nhi bị sốc nhiễm trùng do nhiễm trùng huyết từ đường tiêu hóa nghi ngộ độc thực phẩm.
Tác nhân gây ngộ độc chính xác phải đợi kết quả phân lập vi sinh của cơ quan an toàn thực phẩm.
Tuy nhiên, những trường hợp nặng như vậy thường do hai tác nhân chính, một là do tụ cầu, hai là do vi khuẩn Salmonella.
Ngoài điều trị chống sốc, truyền dịch vận mạch, lọc máu để loại bỏ các độc tố.
Trưa nay, hai bệnh nhi được đưa lọc máu hấp thụ bằng quả lọc đặc biệt để loại bỏ độc tố và các khoáng chất không tốt cho bệnh nhân.
Theo bác sĩ Phạm Văn Quang, một bệnh nhi bị nặng cũng đang được điều trị tại bệnh viện tp hcm.
Đêm ngày 1 tháng 5, bé sốt nhiều, mệt lả, tiêu chảy ồ ạt nên gia đình đã đưa chuyển bé đến Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm để cấp cứu ngay trong đêm.
Kết quả xét nghiệm cho thấy tình trạng nhiễm trùng rất nặng.
Đến 4 giờ ngày 2 tháng 5 thì bé được chuyển lên Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm trong tình trạng sốt cao, mạch rất nhanh, mệt lả.
Bệnh nhi nhanh chóng được chẩn đoán nhiễm trùng huyết đường tiêu hóa, nghi ngờ ngộ độc thực phẩm.
Các bác sĩ đã nhanh chóng truyền kháng sinh mạnh để khống chế các tác nhân ngộ độc, hạ sốt cho bệnh nhi.
Sau 12 tiếng được điều trị tích cực, hiện tại bệnh nhi đã bớt sốt, tốc độ đi cầu giảm, tươi tỉnh và đã có cảm giác thèm ăn.
Hy vọng cháu sẽ sớm phục hồi. Liên quan đến vụ việc này, trao đổi với phóng viên.
Giám đốc Sở Y tế Lê Quang Trung cho biết, nếu số ca nhập viện còn tiếp tục gia tăng, sẽ chuyển bệnh nhân về các trung tâm y tế, phòng khám đa khoa tư nhân lân cận.
Trường hợp có nhiều ca bệnh nặng sẽ chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất hoặc mời tuyến trên để hỗ trợ chuyên môn.
Cũng trong chiều ngày 2 tháng 5, Sở Y tế cũng có công văn hỏa tốc yêu cầu các bệnh viện tăng cường công tác điều trị vụ ngộ độc thực phẩm do ăn bánh mì.
Khẩn trương điều tra xác định rõ nguyên nhân vụ việc.
Giám đốc Sở Y tế đã đề nghị Giám đốc Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh, Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai tập trung tối đa nguồn lực.
Bố trí đầy đủ bác sĩ, thuốc men, trang thiết bị, vật tư y tế, tích cực điều trị cho các bệnh nhân bị ngộ độc thực phẩm để giảm thiểu tối đa do ảnh hưởng xấu tới sức khỏe tính mạng của người bệnh.

Nguyên nhân của vụ ngộ độc theo quy định, lấy mẫu thực phẩm, bệnh phẩm để xét nghiệm, tìm nguyên nhân và công khai kết quả để kịp thời cảnh báo cho cộng đồng, đồng thời báo cáo kết quả thực hiện về Sở Y tế trước ngày chín tháng năm.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, Sở Y tế đã vào cuộc điều tra để làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Tại thời điểm điều tra, tiệm bánh mì Băng không có giấy phép kinh doanh tại địa chỉ khu phố 2, phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh.
Tuy nhiên, bà Nguyễn Thị Khánh Băng sử dụng giấy phép kinh doanh số 47S8015434 cấp ngày 27 tháng 9 năm 2021 do phòng Tài chính Kế toán Ubnd tp Long Khánh cấp cho bà Nguyễn Thị Ngọc Phương làm chủ hộ kinh doanh.
Bà Phương là con ruột của bà Nguyễn Thị Khánh Băng đi ra nước ngoài từ tháng 2 năm 2023.
Theo trình bày của bà Nguyễn Thị Khánh Băng, hộ kinh doanh Nguyễn Thị Phương đã đóng thuế hàng tháng đầy đủ.
Theo ông Nguyễn Đình Minh, Tri cục trưởng Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh.
Qua điều tra cho thấy, thời gian ủ bệnh trung bình của các bệnh nhân từ 4 đến.
8 giờ, triệu chứng chủ yếu là tiêu chảy, nôn ói.
Tiệm bánh mì không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Tổng số lao động làm việc trực tiếp là bốn.
Không có giấy xác nhận tập huấn kiến thức về an toàn thực phẩm.
Không có giấy khám sức khỏe.
Theo đại diện cơ sở, nguồn nguyên liệu thực phẩm dùng để chế biến bánh mì được lấy từ cơ sở trên địa bàn thành phố Long Khánh và các tỉnh thành khác.
Tại thời điểm điều tra, ghi nhận cơ sở còn 58,5 cây thịt nguội, 15 kg dưa muối chua, 0,8 kg chả lụa không có nhãn mác, 0,7 kg chả lụa không có nhãn mác, 1,6 kg thịt heo đã qua chế biến, 4 khay pate với trọng lượng 20,2 kg.
Khu vực chế biến thực phẩm rộng thoáng, không cần nguồn ô nhiễm.
Có trang thiết bị, dụng cụ để chế biến thực phẩm.
Cơ quan chức năng đã lấy mẫu thực phẩm gửi kiểm nghiệm các chỉ số an toàn thực phẩm về Viện Y tế Công cộng tp hcm.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành niêm phong thực phẩm và giao cơ sở tự bảo quản trong tủ đông tại cơ sở, đồng thời thực hiện phết lấy mẫu dịch tị hầu của 4 người chế biến thực phẩm.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu cơ sở tạm ngưng hoạt động kinh doanh cho đến khi có kết luận ở cơ quan có thẩm quyền và được cấp giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Tiếp tục phối hợp điều tra nguyên nhân vụ ngộ độc thực phẩm.
Đề nghị phòng y tế tp Long Khánh chủ trì, phối hợp với các đơn vị liên quan tiếp tục xác minh, xử lý các vi phạm.
Đề nghị phòng kinh tế thành phố Long Khánh chủ trị phối hợp với các đơn vị liên quan kiểm tra, truy xuất nguồn gốc đối với cơ sở cung cấp thực phẩm cho tiệm bánh mì Băng.
Công an vào cuộc điều tra gần 500 người bị ngộ độc sau khi ăn bánh mì ở Đồng Nai.

đoàn đất tiến hành niêm phong tạm giữ một số phụ gia không nhận mát nguồn gốc xuất xứ
Đó, phòng kinh tế chủ trì phối hợp với cơ quan liên quan đã kiểm tra hộ kinh doanh TC khu vực 2 phường Xuân Thanh là nơi cung cấp nguồn nguyên liệu chả lụa cho tiệm bánh mì Băng.
đoàn đất tiến hành nguồn gốc đối với các đơn vị liên quan kiểm tra truy xuất nguồn gốc đối với cơ sở cung cấp thực phẩm cho tiệm bánh mì băng
đoàn đất tiến hành nguồn gốc đối với các đơn vị liên quan kiểm tra truy xuất nguồn gốc đối với cơ sở cung cấp thực phẩm cho tiệm bánh mì băng
Người dân không được tự ý mua thuốc về tự điều trị tại nhà.
Ubnd tp Long Khánh tiếp tục chỉ đạo các cơ quan chức năng tiến hành kiểm tra các nơi cung cấp nguồn nguyên liệu cho cơ sở tiệm bánh mì băng.
Và xử lý nghiêm minh khi phát hiện vi phạm về đảm bảo an toàn thực phẩm. Tính đến 12 giờ ngày.

Phố Long Khánh đã đề nghị hai bệnh viện tiếp tục theo dõi diễn biến tình trạng sức khỏe và chăm sóc điều trị tích cực cho các bệnh nhân đang nằm viện.